Tổng cục Thuế vừa cảnh báo về tình trạng lừa đảo qua tin nhắn, các trang web, ứng dụng mạo danh.
Cơ quan thuế đang có chiều hướng gia tăng ở mức độ tần suất liên tục trong thời gian gần đây.
Nhằm mục đích lừa đảo về việc ủy quyền đóng thuế hay trả tiền mua ấn phẩm pháp luật về thuế.
Để tránh bị lừa đảo, Tổng cục Thuế báo các doanh nghiệp và người dân không nhận các bưu phẩm trả tiền.
Tài liệu luật thuế. Khi gặp trường hợp nghi ngờ thì người nộp thuế nên liên hệ đến các đầu mối.
Của cục thuế, chi cục thuế trên địa bàn để được hỗ trợ. Trường hợp nhận được các tin nhắn trên.
Các nền tảng mạng xã hội và cuộc gọi bất thường hay có dấu hiệu lừa đảo liên quan đến lĩnh vực thuế.
Thì người nộp thuế cần lưu lại bằng chứng như là tin nhắn, số điện thoại hoặc ghi âm cuộc gọi.
Đồng thời cung cấp các bằng chứng tới các cơ quan chức năng đề nghị xem xét xử lý hành vi sai phạm.
Của các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Các thông tin liên quan đến công tác của cơ quan thuế với người nộp thuế đều được công khai.
Tại địa chỉ website gdt gov vn.